Luật giáo dục năm 2019 đã chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2019.
Theo đó, học sinh tiểu học trong cơ sở giáo dục công lập không phải đóng học phí.
Ở địa bàn không đủ trường công lập, học sinh tiểu học trong cơ sở giáo dục tư thục.
Được nhà nước hỗ trợ tiền đóng học phí, mức hỗ trợ do Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh quyết định.
Luật giáo dục quy định giáo dục tiểu học là giáo dục bắt buộc.
Nhà nước thực hiện phổ cập giáo dục mầm non cho trẻ em 5 tuổi và phổ cập giáo dục trung học cơ sở.
Nhà nước chịu trách nhiệm thực hiện giáo dục bắt buộc trong cả nước.
Quyết định kế hoạch bảo đảm các điều kiện để thực hiện phổ cập giáo dục.
Mọi công dân trong độ tuổi quy định có nghĩa vụ học tập để thực hiện phổ cập giáo dục và hoàn thành giáo dục bắt buộc.